Trong khi đó, cuộc chiến trừng phạt giữa Nga và phương Tây vẫn đang tiếp diễn.
Chủ tịch Thượng viện Nga Valentina Matvienko hôm nay đã khẳng định.
Moscow đã sẵn sàng cho khả năng Liên minh châu EU ngừng mua năng lượng của nước này.
Nếu EU từ chối mua năng lượng của Nga, nước này sẽ chuyển hướng sang cung cấp cho châu Á và các thị trường khác.
Cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định.
Các lệnh trừng phạt kinh tế nhằm vào Nga đã thay đổi tình hình.
Nga sẽ không xuất khẩu khí đốt miễn phí và Moscow đang tìm kiếm các biện pháp.
Nhằm giúp việc thanh toán khí đốt trở nên đơn giản, rõ ràng và thực tế.
Toàn bộ các phương án thanh toán sẽ được đưa ra vào ngày 31 tháng 3 tới.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Nga sẽ chỉ chấp nhận thanh toán bằng đồng rúp.
Cho các hợp đồng chuyển khí đốt tới những nước không thân thiện, trong đó có tất cả các nước thành viên EU.
Ngay sau tuyên bố này, đồng rúp vốn mất giá nghiêm trọng kể từ khi xảy ra xung đột ở Ukraine.
Đã tăng giá so với đồng đô la Mỹ và đồng euro, trong khi giá khí đốt tăng mạnh.